Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định có 3 mức đánh giá học sinh tiểu học, Bộ Y tế quy định việc chi trả các chi phí thực tế để bảo đảm chăm sóc sức khỏe sinh sản của bên nhờ mang thai hộ vì mục đích nhân đạo và phụ cấp đặc thù đối với một số chức danh tư pháp và thanh tra trong quân đội là ba trong số những chính sách quan trọng có hiệu lực từ tháng 11 tới đây.
Có hiệu lực từ ngày 6 tháng 11, thông tư 22 của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định có 3 mức đánh giá học sinh tiểu học: hoàn thành tốt, hoàn thành và chưa hoàn thành.
Hoàn thành tốt là thực hiện tốt các yêu cầu học tập của môn học hoặc hoạt động giáo dục, hoàn thành là thực hiện được các yêu cầu học tập của môn học hoặc hoạt động giáo dục, chưa hoàn thành là chưa thực hiện được một số yêu cầu học tập của môn học hoặc hoạt động giáo dục.
Việc đánh giá theo ba mức sẽ được giáo viên thực hiện vào giữa kỳ và cuối mỗi học kỳ.
Thông tư 22 cũng quy định thông qua quá trình đánh giá thường xuyên đến giữa và cuối học kỳ, lượng hóa mỗi năng lực phẩm chất thành ba mức tốt, đạt và cần cố gắng.
Từ ngày 1 tháng 11 tới đây, thông tư 32 của Bộ Y tế quy định việc chi trả các chi phí thực tế để đảm bảo chăm sóc sức khỏe sinh sản của bên nhờ mang thai hộ vì mục đích nhân đạo có hiệu lực.
Theo đó, các chi phí bắt buộc bên nhờ mang thai hộ chi trả bao gồm chi phí đi lại tới cơ sở khám bệnh, chữa bệnh để được tư vấn, khám, kiểm tra theo dõi sức khỏe, thực hiện dịch vụ kỹ thuật y tế, xác định theo giá ghi trên vé hóa đơn hoặc giấy biên nhận thanh toán với chủ phương tiện, đồng thời chi trả chi phí liên quan đến y tế.
từ ngày một tháng mười một tới đây thông tư ba mươi hai của bộ y tế quy định việc chi trả các chi phí thực tế để đảm bảo chăm sóc sức khỏe sinh sản của bên nhờ mang thay hộ chi phí để đảm bảo chăm sóc sức khỏe sinh sản của bên nhờ mang thay hộ